Thưa quý vị, ngay sau khi ở Pháp trở về nước, Hồ Chủ tịch đã nhận thấy.
Nhân dân ta rất khó tránh một cuộc chiến tranh rộng lớn do thực dân Pháp gây ra.
Ngày 5 tháng 11 năm 1946, người đã viết một văn kiện quan trọng với tiêu đề.
Công việc khẩn cấp bây giờ, người đã nêu rõ nhiệm vụ của toàn Đảng, toàn dân là kháng chiến và kiến quốc.
Vừa phá hoại để ngăn địch, vừa kiến thiết để đánh địch trong các lĩnh vực quân sự, kinh tế, chính trị, giao thông.
Trong đó, người cũng đặc biệt nhấn mạnh giao thông vận tải là mạch máu của tổ chức.
Giao thông tốt thì các việc đều dễ dàng.
Giao thông xấu thì các việc đình trệ.
Đây là thời điểm đất nước ta vừa mới giành được độc lập.
Công cuộc kiến thiết đất nước đặt ra nhiều công việc khẩn cấp phải giải quyết.
Trong đó, giao thông vận tải là một trong những công việc khẩn cấp cần được quan tâm giải quyết ngay.
Giao thông vận tải là mạch máu của tổ chức.
Giao thông tốt thì các việc đều dễ dàng.
Giao thông xấu thì các việc đình trễ.
Câu nói của Bác tuy giản dị, ngắn gọn nhưng rất sâu sắc.
Không chỉ nhấn mạnh đến vị trí, ý nghĩa, vai trò quan trọng của giao thông vận tải trong công cuộc kiến thiết đất nước.
Mà còn là lời nhắc nhở, chỉ rõ nhiệm vụ và trách nhiệm đối với những người làm công tác giao thông vận tải.
Thực hiện lời dạy của Bác, lớp lớp các thế hệ cán bộ, kỹ sư, công nhân lao động ngành giao thông vận tải Việt Nam.
Đã luôn nỗ lực phấn đấu, tích cực chủ động sáng tạo, khắc phục khó khăn gian khổ.
Hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao, góp phần quan trọng vào sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Tuy không được đầu tư nhiều về tài chính, các công cụ làm đường còn rất thô sơ, thiếu thốn.
Nhưng sức dân, sự đoàn kết và dũng cảm của toàn quân, toàn dân đã mở ra những kỳ tích của ngành giao thông vận tải.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng và Bác Hồ kính yêu, ngành giao thông vận tải Việt Nam đã lập nên những kỳ tích huy hoàng.
Đã đi đầu trong cuộc kháng chiến.
Với tất cả những con đường có thể mở được, từ đường mòn Hồ Chí Minh trên bộ, đường Hồ Chí Minh trên biển.
Nhất là trong việc vận chuyển lương thực, thực phẩm, vũ khí cho chiến trường miền Nam.
Góp phần quan trọng vào chiến thắng của dân tộc trong cuộc kháng chiến chống Mỹ oanh liệt.
Góp phần làm nên chiến thắng lịch sử mùa xuân năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm.
Trong sự nghiệp đổi mới đất nước hiện nay, lời dạy của Bác năm xưa vẫn.
Còn nguyên giá trị, được các thế hệ cán bộ, kỹ sư, công nhân lao động.
Ngành giao thông vận tải trên khắp mọi miền đất nước quán triệt, học tập và làm theo.
Chúng tôi sẽ giáo dục truyền thống trong toàn ngành giao thông vận tải.
Để mỗi đồng chí cán bộ trong ngành phải tự hào với lịch sử của ngành.
Đồng thời, trên cái nền tảng lịch sử đó, chúng tôi phải đi trước mở đường trong cái giai đoạn hiện nay.
Cùng với cả nước, chúng ta cố gắng là làm tốt cái vai trò phát triển hệ thống hạ tầng.
Để đáp ứng được yêu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Kế thừa truyền thống dũng cảm, thông minh, sáng tạo.
Các thế hệ cán bộ, kỹ sư, công nhân lao động ngành giao thông vận tải.
Đã và đang dồn hết tâm huyết trí tuệ, công sức vào sự nghiệp phát triển giao thông.
Đã thiết kế và xây dựng nên biết bao cây cầu hiện đại, biết bao tuyến đường lớn.
Để hệ thống hạ tầng.
Giao thông nước ta trở nên văn minh hơn.
Ngang tầm với các nước tiên tiến trong khu vực và trên thế giới.
Để giao thông vận tải luôn đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Phục vụ cho công cuộc phát triển kinh tế xã hội.
Và góp phần bảo vệ vững chắc lãnh thổ, vùng biển, vùng trời của Tổ quốc.